Để giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn thông tin về các tuyến giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong dịp lễ meeting diễu binh diễu hành nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Công an thành phố Hà Nội đã có thông báo về việc phân luồng giao thông trên hàng loạt các tuyến đường.
Cụ thể thông báo như sau.
Từ 16 h đến 24 h ngày 29 tháng 8 năm 2015.
Và từ 21 h 00 ngày 1 tháng 9 năm 2015 đến 12 h 00 ngày 2 tháng 9 năm 2015.
Tạm cấm toàn bộ các phương tiện, trừ các xe có phủ hiệu, không được hoạt động trên các tuyến phố.
Xung quanh khu vực quảng trường Ba Đình, khu vực các tuyến phố chính trên địa bàn quận Ba Đình.
Các tuyến phố chính trên địa bàn quận Hoàn Kiếm: Hùng Vương, Hoàng Văn Thụ, Chùa Một Cột.
Độc lập, ông Ích Khiêm, bà Huyện Thanh Quan, Tôn Thất Đàm, Nguyễn Cảnh Chân, Bắc Sơn, Mai Xuân Thưởng.
Lê Hồng Phong, Ngọc Hà, đường Thanh Niên, Hoàng Hoa Thám, từ Mai Xuân Thưởng đến Văn Cao.
Thụy Khuê từ Quán Thánh đến Văn Cao, Quán Thánh, Phan Đình Phùng, Điện Biên Phủ.
Chu Văn An, Hoàng Diệu, Nguyễn Tri Phương, Nguyễn Thái Học, Tràng Thi, Hàng Khay, Tràng Tiền, Cổ Tân.
Các tuyến xung quanh quảng trường Cách mạng tháng 8, Trần Nhật Duật, Trần Quang Khải, Trần Khánh Dư.
Kim Mã, từ Liễu Giai đến Nguyễn Thái Học, Liễu Giai, Văn Cao, Trần Phú, Sơn Tây.
Nguyễn Chí Thanh từ Kim Mã đến La Thành, Yên Phụ, công viên Bách Thảo, Đội Cấn.
Từ Lê Hồng Phong đến Văn Cao, dốc La Pho.
Trong thời gian thực hiện phương án phân luồng giao thông, hướng đi của các loại xe tải, xe ca.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ bố trí 100% quân số lực lượng vào ngày 29 tháng 8 và các ngày mùng.
1, mùng 2 tháng 9 để đảm bảo an toàn giao thông, phân luồng cho các phương tiện hướng đi phù hợp trên các tuyến phố cấm.
Nếu trong khu vực nội thành xảy ra ùn tắc, đề nghị các phương tiện tham gia giao thông chú ý nghe theo sự điều tiết của lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội thông báo để cán bộ, nhân dân, lực lượng vũ trang, đội ngũ lái xe và các chủ phương tiện biết, thực hiện, giúp đỡ lực lượng công an hoàn thành nhiệm vụ.